Bí mật xung quanh vụ nổ súng bắn người trong đêm vắng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chờ khi mục tiêu xuất hiện, gã thanh niên chạy xe máy tới gần rồi rút súng bóp cò.
Liên tiếp 4 tiếng nổ vang lên trong đêm khiến cho người dân trong hẻm nhỏ giật mình.
Toàn bộ diễn biến của vụ việc chỉ diễn ra vỏn vẹn trong 10 giây.
Đã được một camera hồng ngoại trong khu vực ghi lại khá chi tiết.
Nạn nhân là sinh viên trường luật.
Ngày 15 tháng 3 năm 2018, cơ quan điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành truy bắt hung thủ dùng súng bắn trọng thương một nam thanh niên.
Trên đường vắng ven khu công nghiệp Tân Minh.
Nạn nhân là anh Nguyễn Thành Phong, sinh năm 1980.
Tạm trú phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú, là một sinh viên đang theo học ngành luật.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 22 h ngày 14 tháng 3 năm 2018.
Anh Phong vừa về đến căn nhà trên đường số 27, phường Sơn Kỳ.
Thì bị một nam thanh niên chạy xe máy tới và rút súng bắn liên tiếp khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Gây án xong, đối tượng rồ ga tháo chạy theo hướng ra đường Tân Kỳ, Tân Quý tẩu thoát.
Ông Lâm Văn Mờ, một người dân trong khu vực cho biết.
Vào thời điểm trên, ông vừa đóng cửa chuẩn bị đi ngủ.
Thì bất ngờ nghe bốn tiếng nổ vang lên.
Ban đầu ông nghĩ là công an đang truy bắt tội phạm.
Tuy nhiên, khi mở cửa ra xem.
Ông M tá hỏa khi thấy nam thanh niên hàng xóm ngồi gục bên lề đường.
Cạnh đó, chiếc ghế đá và thềm nhà loang lổ vết máu.
Vội vã hô hoán cùng người dân đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Ông M cùng những người hàng xóm cũng lập tức điện báo cho lực lượng chức năng.
Còn ông Đê, bán quán tạp hóa gần đó cho biết.
Lúc đó là khoảng 22 giờ đêm, hầu hết những gia đình quanh khu vực đều đã tắt đèn đi ngủ.
Đối tượng chạy xe máy đến rất gần nạn nhân và rút súng nổ liên tiếp hai phát đạn.
Khi nạn nhân quay mặt lại, hắn bóp cò thêm hai phát nữa rồi mới rồ ga phóng vút đi.
Cũng theo một số nhân chứng, vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Nạn nhân đi làm đêm về đến nhà, đang dừng xe máy để mở cửa thì bị bắn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Tân Phú cùng các đội nghiệp vụ.
Đã lập tức có mặt phong tỏa hiện trường để khám nghiệm, truy tìm dấu vết hung thủ.
Căn nhà nơi xảy ra vụ việc nằm trên mặt tiền đường số 27.
Cách giao lộ đường Tân Kỳ Tân Quý khoảng chừng 30 mét.
Con đường này khá nhỏ và được thông thẳng sang đường Lê Trọng Tấn.
Đoạn tiếp giáp với cổng trường Đại học Công nghệ Thực phẩm.
Do gần với trường học nên ở đây có rất nhiều gia đình ngăn phòng trọ cho sinh viên thuê ở.
Bà Hát, mẹ của nạn nhân cho biết căn nhà này cũng do mẹ con bà thuê để ở.
Trước đây có người thuê mở quán cơm.
Từ khi họ rời đi, bà thuê lại và sinh sống cùng con trai và hai người cháu nội.
Bản thân anh Phong dù đã 30 tuổi, song vẫn chưa lập gia đình.
Ngoài thời gian đi làm, Phong còn học thêm đại học văn bằng 2 về ngành luật.
Và phụ giúp bà nuôi hai cháu nhỏ là con của người anh trai.
Thường ngày, bà chưa hề thấy Phong mâu thuẫn với ai bao giờ.
Tại hiện trường, cánh cửa kéo bằng sắt phía trước bị bắn lõm một lỗ.
Gần đó có một vết khác nghi do bị đạn bắn trúng.
Phía trong nhà, lực lượng chức năng thu được một đầu đạn trì.
Đến trưa ngày 15 tháng 3, thêm một mẫu đạn tương tự cũng đã được tìm thấy.
Nằm ở phần dây cửa phía trước.
Ngay trước hiên nhà và trên băng ghế đá.
Nhiều mẫu máu cũng đã được cơ quan chức năng thu thập để khám nghiệm.
Kiểm tra vết thương trên người anh Phong.
Có một vết thương trên vai, một vết thương ở ngực và một vết thương khác sau lưng.
Theo thông tin từ phía bệnh viện cho biết.
Bệnh nhân Phong nhập viện với nhiều vết thương ở phần ngực, lưng và vai.
Trong đó có một viên đạn nằm ngay xương đòn.
Lúc nhập viện, bệnh nhân hôn mê, phải thở bằng máy, mất nhiều máu.
Sau khi được truyền máu, bệnh nhân đã dần hồi phục.
Đến khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 3, bệnh nhân đã có dấu hiệu hồi tỉnh.
Song vẫn chưa thể phẫu thuật để gắp mảnh đạn còn lại ra ngoài.
Nhằm đảm bảo an toàn cho nạn nhân, lực lượng công an đã tổ chức cách ly và canh gác cẩn trọng.
Chờ khi anh Phong hồi tỉnh, cơ quan chức năng mới có thể tiến hành lấy lời khai.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Song song với việc ghi nhận thông tin từ người dân.
Hàng loạt camera trong khu vực và trên các tuyến đường lân cận.
Cũng được cơ quan công an trích xuất để lấy hình ảnh, phục vụ cho công tác điều tra.
Đáng chú ý tại thời điểm gây án.
Một camera hồng ngoại gần đó đã ghi nhận lại sự việc một cách khá chi tiết.
Theo đó, nghi can là một thanh niên chạy xe máy kiểu dáng Novo màu trắng.
Mặc áo khoác màu đen.
Và đội mũ bảo hiểm màu sáng.
Đúng thời điểm khi nạn nhân về đến cửa nhà.
Hắn chạy xe máy và dừng lại cách đó khoảng hơn 10 mét rồi dừng lại.
Hắn cho tay vào túi quần lấy ra vật gì đó rất giống khẩu súng.
Sau đó tiếp tục chạy tới phía nạn nhân.
Đây cũng là lúc bốn tiếng nổ vang lên khiến nạn nhân gục ngã.
Từ hình ảnh qua camera và lời khai của các nhân chứng cho thấy.
Rất có thể kẻ thù ác là người quen biết hoặc có mâu thuẫn từ trước với nạn nhân.
Ông L, một người dân gần đó.
Cho biết trước khi vụ việc xảy ra.
Ông ngồi chơi trước cửa nhà và thấy có một thanh niên đi xe tay ga.
Lượn tới lượn lùi mấy vòng.
Do con đường số 27 chỉ vòn vẹn vài trăm mét và nhỏ như con hẻm.
Ban đêm rất thưa thớt.
Nên những ai qua lại nhiều lần sẽ rất dễ khiến người khác để ý.
Sau khi đảo xe máy vài vòng.
Nam thanh niên này tấp xe máy vào đứng chờ ở con hẻm đối diện.
Cách căn nhà nơi anh Phong bị bắn khoảng chừng dưới 20 mét.
Nghĩ nam thanh niên này đang.
Đứng chờ bạn gái đi học về.
Vì khu vực này có rất nhiều nhà cho sinh viên thuê trọ.
Tuy nhiên, khi ông vừa quay lưng đi vào trong nhà.
Thì nghe thấy tiếng súng nổ.
Có thể nam thanh niên đó đã đứng chờ nạn nhân xuất hiện rồi mới ra tay.
Cũng theo một nguồn tin khác cho biết.
Anh Phong là người được tiếng lành.
Song có nhiều mối quan hệ xã hội.
Đến chiều tối cùng ngày.
Sau khi được các bác sĩ tận tình cứu chữa.
Nạn nhân đã qua được cơn nguy kịch và bắt đầu hồi tỉnh.
Ngày 6 tháng 6 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt giữ hai đối tượng Hồ Thanh Nhân.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Và Lê Đăng Quang.
Sinh năm 1993.
Cùng ngụ quận Bình Thạnh.
Để điều tra về hành vi giết người.
Liên quan đến vụ nam thanh niên bị bắn gục trước nhà.
Xảy ra tại quận Tân Phú.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng thu thập chứng cứ.
Để làm rõ vai trò của bà Huỳnh Thị Tuyết Hồng.
Sinh năm 1948.
Trong vụ án này.
Khi bị bắt, đối tượng Quang khai nhận.
Trước đây có mua một khẩu.
Súng tự chế ở thành phố Hải Phòng.
Nhân có thuê Quang 300 triệu đồng.
Quang quyết định dùng khẩu súng tự chế.
Nói trên để ra tay.
Ngay sau khi vụ án xảy ra.
Công an quận Tân Phú phối hợp cùng các đơn vị.
Nghiệp vụ nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Bằng nghiệp vụ.
Ngày 19 tháng 3 năm 2018.
Công an đã tiến hành bắt giữ Quang.
Khi đang lẩn trốn ở quận Bình Thạnh.
Qua làm việc, Quang khai nhận.
Hành vi phạm tội và khai được.
Nhân thuê với giá 300 triệu đồng.
Sau đó công an đã tiến hành bắt giữ Nhân.
Về thông tin vì mâu thuẫn tình cảm.
Cho rằng anh Phong phụ tình.
Nên bà Hồng thuê người xử.
Anh Phong tỏ ra bức xúc.
Và không hiểu lý do vì sao.
Bà Hồng có liên quan đến vụ nổ súng.
Khiến anh suýt mất mạng.
Theo anh Phong, đến giờ anh cũng không hiểu vì sao.
Người phụ nữ từng được anh xem là mẹ nuôi.
Đối xử rất tốt với mình.
Lại có thể là kẻ chủ mưu gây ra vụ việc kinh hoàng.
Có người nói.
Tôi là người tình của bà Hồng.
Là hoàn toàn sai sự thật.
Tôi và bà Hồng chỉ có mối quan hệ cô cháu.
Tôi biết cô từ giữa năm 2010.
Khi còn làm nhân viên.
Ở lĩnh vực bất động sản.
Do cô Hồng cũng trạc tuổi mẹ mình.
Nên tôi xem như mẹ nuôi.
Anh Phong nói.
Bà Hồng đã ly dị chồng từ lâu.
Có ba con nhưng đều sống riêng.
Bà Hồng ở cùng với người giúp việc.
Và thỉnh thoảng tôi có đến nhà của bà ăn cơm chung.
Bà xem tôi như con cháu trong gia đình.
Anh Phong chia sẻ.
Anh Phong cũng cho biết.
Giữa anh và bà Hồng có cùng sở thích đi du lịch.
Nên cả hai từng đi du lịch nhiều nơi.
Nam thanh niên này khẳng định.
Giữa anh và bà Hồng.
Luôn giữ đúng mức quan hệ cô cháu.
Chưa bao giờ anh thấy bà Hồng có cử chỉ.
Va chạm gì đối với mình.
Theo anh Phong.
cuối năm hai nghìn mười bảy
Anh và bà Hồng có hợp tác làm ăn.
Theo đó, cả hai thuê một căn nhà ở quận 7.
Làm nơi kinh doanh khách sạn.
Và anh sẽ bỏ công điều hành quản lý.
Sau khi ký hợp đồng 200 triệu đồng.
Và chuẩn bị ngày khách sạn đi vào hoạt động.
Thì anh Phong bị bắn.
Anh cho biết.
Không có đào mỏ bất cứ tài sản hay lừa gạt tình cảm gì của bà Hồng.
Anh Phong kể.
Tôi vẫn không thể hiểu vì sao bà Hồng lại thuê người bán tôi.
Khi mối quan hệ cô cháu vẫn diễn ra bình thường.
Khoảng 3 ngày trước.
Khi tôi bị bắn.
Bà Hồng có than rằng cô buồn quá.
Nhưng không nói rõ lý do.
Và cho biết sẽ đi chơi xa một thời gian.
Ngày 19 tháng 3 năm 2019.
Kết thúc phiên sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyên phạt bị cáo Huỳnh Tuyết Hồng.
Sinh năm 1948.
Mức án 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội.
Cố ý gây thương tích.
Phạm tội giết người.
Bị cáo Lê Đăng Quang.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
ngụ quận Bình Thạnh.
Lãnh 13 năm tù.
Hồ Thanh Nhân.
Sinh năm 1996.
ngụ quận Bình Thạnh.
Lãnh 12 năm tù.
Theo cáo trạng.
vào tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Bà Hồng quen anh Nguyễn Thành Phong.
Sinh năm 1988.
ngụ quận Tân Phú.
Nghe anh Phong tâm sự rằng.
Muốn kinh doanh khách sạn.
Bà Hồng đồng ý đầu tư.
cuối năm hai nghìn mười bảy
Anh Phong dẫn bà Hồng đến xem.
Một căn nhà ở khu đô thị Phú Mỹ Hưng.
Nói muốn thuê nơi này để kinh doanh khách sạn.
Bà Hồng chuyển cho anh Phong 200 triệu đồng.
Làm tiền đặt cọc thuê căn nhà.
Tuy nhiên, sau đó anh Phong lại muốn.
Mở công ty kinh doanh chuỗi khách sạn.
Bà Hồng phản đối.
Anh Phong cho biết sẽ kinh doanh riêng một mình.
Từ đó quan hệ giữa hai người dần trở nên căng thẳng.
Bà Hồng đòi lại 200 triệu đồng.
Nhưng anh Phong không trả.
Tức giận, bà Hồng kể lại sự việc với Hồ.
Và nhờ Nhân tìm người dàn cảnh đụng xe.
Hoặc gây thương tích cho anh Phong.
Để giúp bà lấy lại tiền.
Nhân nhờ Lê Đăng Quang tìm người xử anh Phong.
Với lời hứa, sau khi xong việc.
Bà Hồng sẽ cho Quang mượn 1 tỷ đồng.
Dù không quen biết.
Và không có thủ án gì với anh Phong.
Quang vẫn nhận lời.
Vào tối ngày 14 tháng 3 năm 2000.
Khi anh Phong đi học về.
Đang mở cửa vào nhà.
Thì bị Quang bắn chỉ thiên và bắn ba phát trúng vào người.
Khiến nạn nhân bị thương tích 36.
Theo nhận định của Hội đồng.
Xét xử, bị cáo Huỳnh Tuyết Hồng.
Không phải chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Vì bị cáo chỉ yêu cầu Nhân và Quang.
Gây thương tích cho nạn nhân.
Tuy nhiên, bị cáo Nhân và bị cáo Quang.
Dùng súng bắn anh Phong là vượt quá yêu cầu.
Bị cáo Hồng đưa ra.
Ngoài hình phạt đối với ba bị cáo.
Hội đồng xét xử kiến nghị điều tra đối với bà Lê Thị Ngọc Xum.
Mẹ bị cáo Nhân.
Vì nhận định rằng bà Sung biết rõ sự việc.
Nhưng im lặng, không tố giác tội phạm.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Xác định bà Xung biết rõ việc bà Hồng nhờ Nhân đánh anh Phong.
Biết chuyện, Nhân nhờ Quang gây án.
Biết rõ lai lịch của Quang.
Biết việc Quang đã dùng súng bắn anh Phong.
Gây thương tích nặng nhưng không trình báo.
Với cơ quan công an.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra cho rằng.
Bà Sum là mẹ ruột của Nhân.
Nên hành vi của bà không phạm tội, không tố giác tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những chương trình tiếp theo.